Thể hiện tinh thần chia sẻ khó khăn trong cơn hoạn nạn, Công an tỉnh Thanh Hóa đã cử đoàn công tác đến thăm hỏi.
Động viên, hỗ trợ gia đình đồng chí Thảo Văn Súa, trưởng công an xã Nhi Sơn đã hy sinh trên đường làm nhiệm vụ.
Ngày 3 tháng 8, mưa lớn trên địa bàn huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, đồng chí Thao Văn Súa, trưởng công an xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Không may bị lũ cuốn trôi và đất đá vùi lấp. Đồng chí Súa hy sinh khi đang trên đường đi vận động, hỗ trợ người dân di rời khỏi vùng lũ.
Đoàn cán bộ Công an tỉnh Thanh Hóa đã trao số tiền 12 triệu đồng và một sổ tiết kiệm trị giá 20 triệu đồng của Bộ Công an cho đại diện gia đình.
Đồng thời, đoàn đã trao tặng 36 suất quà cho 36 hộ gia đình vừa chịu thiệt hại nặng nề do mưa lũ gây ra.